Sau đây mời quý vị theo dõi phần điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
Tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an trình bày tờ trình dự thảo nghị quyết về thí điểm mô hình.
Tổ chức hoạt động lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Điều này là cần thiết để tạo cơ sở pháp lý, tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho các trại giam trong công tác này.
Đồng thời đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác thi hành án phạt tù, công tác chuẩn bị tái hòa nhập cộng đồng.
Cho người chấp hành xong án phạt tù trong thời gian tới.
Làm việc với đoàn công tác số 8 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Để triển khai kế hoạch kiểm tra việc lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện công tác phát hiện.
Chuyển giao, tiếp nhận, giải quyết tố giác tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố các vụ việc có dấu hiệu tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế tiêu cực và công tác giám định định giá tài sản trong giải quyết các vụ án vụ việc tham nhũng kinh tế tiêu cực.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Đảng ủy Công an Trung ương đã quyết liệt thực hiện công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đặc biệt là phòng chống ngay trong lực lượng.
Khâu phát hiện vạch trần tham nhũng tiêu cực là khâu thường gặp nhiều khó khăn vì tội phạm có nhiều thủ đoạn tinh vi để đối phó.
Nhưng lực lượng công an luôn nỗ lực hoàn thành tốt công tác đấu tranh ngăn chặn, xử lý các vụ việc tham nhũng tiêu cực.
Sau hơn 3 năm triển khai quyết liệt đồng bộ, Bộ Công an đã bố trí hơn 48.500 cán bộ công an chính quy tại 100% xã thị trấn trên toàn quốc.
Với phương châm công an tìm đến dân, gần dân, hiểu dân, lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Chủ trương đưa công an chính quy về xã đã phát huy hiệu quả.
Tình hình an ninh trật tự tại các xã hầu hết đều có chuyển biến tích cực rõ nét.
Tội phạm vi phạm pháp luật về trật tự xã hội giảm rõ rệt.
Phát huy những kết quả bước đầu, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn mỗi đồng chí công an xã đẩy mạnh tự học tự rèn, gần dân sát dân.
Đổi mới nội dung, hình thức xây dựng phong trào để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Dịp này, đoàn đại biểu trưởng công an xã tiêu biểu toàn quốc đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tham dự đoàn có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Bày tỏ lòng thành kính với Chủ tịch Hồ Chí Minh, vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Sự phối hợp chặt chẽ của các lực lượng, các bộ ban ngành địa phương, sự vào cuộc quyết liệt của công an quân đội góp phần quan trọng bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn SEA Games 31, đóng góp quan trọng vào thành công chung của đại hội.
Chủ trì hội nghị tổng kết công tác bảo đảm an ninh an toàn SEA Games 31, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an mong muốn các bộ ngành địa phương tiếp tục quan tâm ủng hộ, tạo điều kiện, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, nhất là bảo vệ các sự kiện lớn của đất nước.

chủ trì hội nghị tổng kết công tác bảo đảm an ninh an toàn sea games ba mươi một đại hội nghị tổng kết công tác bảo đảm an ninh an toàn sea games ba mươi một đại hội nghị tổng kết công tác bảo đảm an ninh an toàn sea games ba mươi một đại hội nghị tổng kết công tác bảo đảm an ninh an toàn sea games ba mươi một đại hội nghị tổng kết công tác bảo đảm an ninh an toàn sea games ba mươi một đại hội nghị tổng kết công tác bảo đảm an ninh an toàn sea games ba mươi một đại hội nghị tổng kết công tác bảo đảm an ninh an toàn sea games ba mươi một đại hội nghị tổng
Đánh giá về hệ thống giám sát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên các quốc lộ trọng điểm và cao tốc.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Việc triển khai lắp đặt hệ thống đã từng bước hiện đại hóa công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Ứng dụng công nghệ thông tin để cải tiến nâng cao năng lực công tác của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhằm tạo ra bước đột phá trong công tác quản lý nhà nước về trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời nâng cao ý thức người tham gia giao thông, kiềm chế tai nạn giao thông. Số nội dung đáng chú ý sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ.

Ngày 5 tháng 6, đoàn cán bộ lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an.
Do Thiếu tướng Huỳnh Văn Hải, Phó Cục trưởng làm trưởng đoàn.
Đã đến viếng và thắp hương Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Tại khu lưu niệm ở xã Long Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Trong không khí trang nghiêm, đoàn đã thành kính dâng hương dâng hoa.
Và dành một phút mặc niệm tưởng nhớ đến anh linh Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung, mẫu mực, nhà lãnh đạo kiệt xuất của đất nước.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người lãnh đạo chỉ huy xuất sắc của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đã đóng góp rất lớn trong công cuộc xây dựng lực lượng công an nhân dân Việt Nam.
Trở thành lực lượng vũ trang trọng yếu để bảo vệ Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Và là người con ưu tú của quê hương Vĩnh Long.
Việc thắp hương tưởng nhớ Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Đã thể hiện truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta.
Đó là đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Nhằm tưởng nhớ đến công lao to lớn của Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Người đã cống hiến cả cuộc đời mình cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước cũng như xây dựng lực lượng công an nhân dân Việt Nam.
Trong sạch, vững mạnh, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Cũng trong ngày hôm nay, tại huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Tuyên Quang phối hợp với Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Công an tỉnh Tuyên Quang tổ chức lễ ra quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2024.
Chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2022.
Được Ban Thường vụ Tỉnh đoàn tổ chức tập trung vào 5 nội dung lớn gồm.
Chương trình tiếp sức mùa thi.
Chiến dịch tình nguyện hè mùa hè xanh.
Chiến dịch tình nguyện Hoa Phượng Đỏ.
Chiến dịch tình nguyện kỳ nghỉ hồng.
Và chiến dịch tình nguyện Hành quân xanh.
Tỉnh đoàn Tuyên Quang cũng phối hợp với Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Công an tỉnh Tuyên Quang triển khai các đội tình nguyện theo chuyên đề.
Đặc biệt triển khai đội hình xung kích xây dựng nông thôn mới.
Với việc xây dựng 1.400 ngôi nhà tỉnh nghĩa trên địa bàn tỉnh.
Tại buổi lễ ra quân, ban tổ chức đã trao 20 xe đạp và 20 suất học bổng.
Cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập trên địa bàn huyện Hàm Yên.
Tỉnh Tuyên Quang đã tiếp nhận nguồn hỗ trợ của Trung ương Đoàn.
Và các đơn vị đồng hành triển khai xây dựng các công trình thanh niên.
Với tổng giá trị gần 1,9 tỷ đồng.
Ngay sau lễ ra quân, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Tuyên Quang.
Đoàn Thanh niên Bộ Công an và Công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã tổ chức nhiều hoạt động hưởng ứng ý nghĩa thiết thực tại các xã trên địa bàn tỉnh.
Chuyển sang một thông tin khác.
Từ sức lan tỏa mạnh mẽ của mạng xã hội.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã thiết lập xây dựng các trang Zalo.
Để tiếp nhận thông tin, tuyên truyền phổ biến đến người dân.
Về công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Cảnh báo các phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm.
Từ nguồn tin phản ánh của người dân.
Thông qua cổng Zalo Office Account.
Lực lượng công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đã kịp thời cấp cứu 4 người trong một căn nhà.
Và giải cứu thành công tài xế mắc kẹt trong cabin.
Khi chiếc xe tải chở nhu yếu phẩm mất thắng.
Trôi tự do trên đường Trần Quốc Toản, phường Blau.
Hay như các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Các thủ đoạn lừa đảo, thông tin sai lệch.
Về đường lối chủ trương chính sách của nhà nước.
Đều được nhân dân thông tin kịp thời.
Đến các trang Zalo của công an các đơn vị địa phương.
Nói chung là rất là hữu ích cho người dân.
Khi người dân không đến, không phải cần trực tiếp đến cơ quan.
Hoặc tìm người này tìm người kia để trao đổi công việc.
Mà trực tiếp muốn gặp ai thì sẽ là gặp người đó.
Trực tiếp gặp, muốn gặp lãnh đạo thì sẽ trực tiếp.
Có số lãnh đạo gặp các anh em nhân viên công an phường.
Công an cảnh sát khu vực thì trực tiếp.
Ở trên trang đó là trao đổi trực tiếp được.
Về cái tình hình như an ninh trật tự.
Hoặc là tố giác tội phạm thì nó dễ hơn.
Nhanh hơn và gọn hơn.
Người ta chia sẻ thông tin cho cơ quan công an.
Những cái hành vi vi phạm pháp luật.
Của các đối tượng, mà nhất là các đối tượng lạ mặt.
Về địa phương chúng tôi.
Và hiện tại thì chúng tôi đã tiếp nhận.
Nhiều nguồn tin của người dân.
Về các đối tượng ở các nhiều địa bàn.
Đến tạm trú lưu trú trên địa bàn.
Ngoài trang Zalo của Công an tỉnh Lâm Đồng.
Còn có 154 trang của công an các đơn vị địa phương.
Là kênh chính thức tiếp nhận, kết nối thông tin.
Và tương tác với người dân.
Qua đó, lực lượng công an đẩy mạnh thông tin tuyên truyền.
Về tình hình tội phạm và các khuyến cáo cho người dân.
Việc ứng dụng mạng xã hội để tuyên truyền phòng chống tội phạm.
Bước đầu đã mang lại nhiều kết quả thiết thực.
Cái lực lượng nghiệp vụ cũng như công an các phường xã.
Thường xuyên phải cung cấp và cập nhật các tình hình quan trọng.
Về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và cái việc mà giải quyết các cái thủ tục hành chính.
Đối với quần chúng nhân dân.
Cũng như là cập nhật các cái luật, các cái văn bản mới.
Liên quan trực tiếp đến quyền lợi, nghĩa vụ của quần chúng nhân dân.
Chúng tôi đã soạn thảo văn bản.
Và chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Để thực hiện tốt cái công việc này.
Và cập nhật thường xuyên liên tục.
Hàng ngày, hàng tuần, hàng tháng.
Để đảm bảo cái sự kết nối với quần chúng nhân dân.
Được thường xuyên liên tục.
Với những tương tác tích cực.
Mô hình kết nối mạng xã hội.
Vì bình yên cuộc sống của Công an Lâm Đồng.
Là kênh thông tin hữu ích cho người dân và lực lượng công an.
Trong việc giải quyết các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự, thủ tục hành chính.
Nhiều thông tin rất có giá trị từ người dân.
Thông qua Zalo.
Đã góp phần phục vụ tốt cho công tác điều tra xử lý các vụ việc liên quan.
Để đảm bảo an ninh trật tự, đồng thời góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Từng bước chính quy và hiện đại.